Tối nay, Bộ Y tế cho biết có thêm một ca mắc COVID-19.
Như vậy đến thời điểm này, Việt Nam đã ghi nhận 240 ca mắc COVID-19.
Ca bệnh số 240 là nữ, 29 tuổi, có địa chỉ tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Làm việc tại Bangkok, Thái Lan.
Vào ngày 19 tháng 3, trước khi về Việt Nam.
Bệnh nhân có tham gia buổi liên hoan với gia đình bệnh nhân số 166.
Trong khi đó, bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 237, quốc tịch Thụy Điển.
Thì lại là một trong những bệnh nhân có tiền sử dịch tễ phức tạp nhất từ trước đến nay.
Chính vì vậy, sau khi bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Thì gần 90 nhân viên y tế của ba bệnh viện gồm Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội.
Đã phải cách ly sau khi tiếp xúc với bệnh nhân.
Đến chiều ngày 4 tháng 4, các trường hợp F1 và F2 là nhân viên y tế của Viện Huyết học.
Và Truyền máu Trung ương đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn, hiện những người này vẫn đang được cách ly.
Tại một khu riêng của bệnh viện đến khi đủ 14 ngày.
Ngoài các nhân viên y tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Thì 15 nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và 22 nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Pháp.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân số 237 cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 237 là một trong những bệnh nhân có dịch tễ phức tạp nhất từ trước đến nay.
Chính vì vậy mà sau khi bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Thì gần 90 nhân viên y tế của ba bệnh viện, bao gồm Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội đã phải cách ly sau khi tiếp xúc với bệnh nhân.
Đến chiều nay, Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thông tin.
Năm nhân viên y tế tiếp xúc gần với bệnh nhân số 237 đã có kết quả âm tính.
Ngay khi tiếp đón bệnh nhân 237 từ Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Chuyển đến khoa cấp cứu Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Nhân viên y tế đã chuyển ngay bệnh nhân vào phòng cách ly.
Đồng thời thực hiện các xét nghiệm cần thiết theo đúng quy định.
Về đón tiếp bệnh nhân có dấu hiệu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Sau khi nhận được thông tin bệnh nhân này dương tính với covid mười chín.
Viện đã tổ chức cách ly các nhân viên y tế điều trị trực tiếp để đảm bảo an toàn.
Đồng thời, tạm thời phong tỏa toàn bộ khu vực tầng 8, nơi bệnh nhân cấp cứu và tiến hành khử khuẩn.
Các cán bộ mà tiếp xúc trực tiếp là đối tượng F1.
Rồi thì các cái đối tượng là F2 thì chúng tôi cũng yêu cầu là ở lại bệnh viện và cách ly tại đơn vị của mình.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng triển khai cái việc mà cách ly các khoa phòng.
Mà có liên quan đến người bệnh để mà vừa đảm bảo công tác điều trị.
Cho những cái bệnh nhân mà đang nằm điều trị tại khoa đó.
Cũng như là để đảm bảo cái việc cách ly nó được an toàn nhất có thể.
Cho người bệnh cũng như là cho cán bộ viên chức của viện.
Cũng theo bác sĩ.
Khánh, vì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương là cơ sở có tiếp nhận người hiến máu tình nguyện.
Nên ngay từ đầu dịch, viện đã phân luồng riêng khu khám chữa bệnh và khu đón tiếp người đến hiến máu.
Ngoài ra, tòa nhà khám và điều trị cũng độc lập với tòa nhà tiếp nhận hiến máu.
Để đảm bảo an toàn và yên tâm cho người tham gia hiến máu cứu người bệnh.
Đối với các hoạt động hiến máu tại viện cũng như tại các điểm hiến máu cố định.
Thì chúng tôi đều triển khai các cái biện pháp, ví dụ như là.
Trang bị các cái dung dịch khử khuẩn, trang bị các cái khẩu trang.
Rồi thậm chí kể cả trang bị những cái mặt nạ bằng kính cho những người đến hiến máu.
Và cái bố trí của cái khu vực tiếp nhận máu của chúng tôi cũng rất là tuân thủ.
Theo cái quy định, có nghĩa là không có tập trung quá đông người trong cùng một lúc.
Rồi thì chúng tôi cũng để kê các cái giường hiến máu là cách nhau với khoảng cách.
Theo đúng quy định và các nhân viên mà phụ trách các hoạt động tiếp nhận máu đấy.
Thì cũng được trang bị đầy đủ để tránh hoàn toàn đảm bảo an toàn cho những người hiến máu.
Đến chiều ngày 4 tháng 4, các trường hợp F1 và F2 là nhân viên y tế của Viện Huyết học và.
Truyền máu Trung ương đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn.
Hiện những người này vẫn đang được cách ly tại một khu riêng của bệnh viện đến khi đủ 14 ngày.
Ngoài các nhân viên y tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương, 15 nhân viên y tế của.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và 22 nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Pháp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Số 237 cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính. Do yếu tố dịch tễ phức tạp của bệnh nhân này.
Bộ Y tế đề nghị những người có liên quan tới những nơi bệnh nhân đã đi qua liên hệ với trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, các địa phương đã thành lập các tổ công tác rà soát từng hộ gia đình để theo dõi.
Tế nhằm quyết liệt ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan ra cộng đồng. Đó là một trong những nội.
Dung quan trọng tại hội nghị trực tuyến của Bộ Y tế với 27 tỉnh có bệnh nhân mắc COVID-19 diễn ra vào.
Sáng nay tại Hà Nội. Theo các chuyên gia y tế, để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh, các địa phương có.
Ca nhiễm COVID-19 cần khoanh vùng những khu vực nghi ngờ, đồng thời tăng cường xét nghiệm trong.
Cộng đồng để sớm phát hiện và cách ly những trường hợp nghi nhiễm COVID-19. Chúng tôi nghĩ rằng các đồng chí nên có những cái tính chất xét nghiệm như thế nào đó.
Các chuyên gia y tế đã thảo luận về các biện pháp tránh dịch xâm nhập vào bệnh viện. Khi xâm nhập.
Vào phải xử lý như thế nào, bởi tất cả những người vào viện đều có nguy cơ nhiễm bệnh. Các bệnh viện.
Phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng hộ và giữ khoảng cách với người đến khám.
Để làm giảm cái số lượng người đến khám cũng như là giảm cái số lượng tập trung đông người.
Thì chúng tôi trong chỉ này thì Bộ Y tế cũng đã yêu cầu các bệnh viện tăng cường các hình thức hẹn khám.
Qua điện thoại, qua internet để giảm số lượng người đến khám trong cùng một lúc, đảm bảo các cái giường bệnh.
Trú cách nhau tối thiểu 2 mét. Và theo chỉ thị 16 của Thủ tướng thì chúng ta đã thực hiện một cái.
Giải pháp là mỗi người bệnh tối đa chỉ có một người nhà chăm sóc và dừng việc đến thăm người bệnh.
Hiện nay đang là thời điểm vàng trong công tác phòng chống dịch. Vì vậy,
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương thành lập tổ y tế cơ sở từ hai người trở lên.
Phối hợp với các trưởng thôn, công an xã nhằm phụ trách từng cụm dân cư theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để lập danh sách theo dõi y tế.
Có ai là từ cái vùng dịch về, có ai tiếp cận, tiếp xúc gần với các cái bệnh nhân nhiễm Covid-19 không?
Và sau đó thì chúng ta lập cái danh sách này thì là cái tổ này là báo ngay cho trạm y tế. Trạm y tế sẽ báo ngay cho trung tâm y tế cấp huyện.
Là trung tâm y tế cấp huyện báo ngay cho trung tâm CC của tỉnh hoặc là trung tâm y tế dự phòng của tỉnh.
Để mà tổng hợp cái danh sách này, báo cáo với ban chỉ đạo của tỉnh.
Về đề xuất của Sở Y tế Hà Nội chỉ xét nghiệm sinh học phân tử một lần với những người cách ly tập trung và sau đó tiếp tục cách ly 14 ngày.
Các chuyên gia khẳng định việc xét nghiệm lần thứ hai là cần thiết vì có những trường hợp sau 7 ngày, nồng độ virus mới đủ để xác định có nhiễm COVID-19 hay không.
Đúng 10 giờ sáng nay theo giờ địa phương, lễ tưởng niệm cấp quốc gia đã diễn ra trên khắp đất nước Trung Quốc.
Buổi lễ nhằm bày tỏ sự tiếc thương sâu sắc đến những người đã hy sinh trong cuộc chiến chống dịch bệnh và cả những người dân Trung Quốc tử vong vì đại dịch COVID-19.
Trong ngày quốc tang, các tổ chức cơ quan trên toàn Trung Quốc và các đại sứ quán Trung Quốc đặt tại các nước trên thế giới đều treo cờ rủ.
Các hoạt động giải trí công cộng đều bị đình chỉ. Thời gian mặc niệm kéo dài 3 phút bắt đầu diễn ra trên toàn Trung Quốc vào lúc 10 giờ sáng.
Trong khi còi báo động, còi xe tàu hỏa và tàu thuyền đồng loạt vang lên.
Bốn người ở tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc, bao gồm cả bác sĩ Lý Văn Lượng, được công nhận là liệt sĩ vào hôm 2 tháng 4 vì đã hy sinh trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19.
Trong số những liệt sĩ này có 12 y bác sĩ, một sĩ quan cảnh sát và một nhân viên cộng đồng.
Tính đến hết ngày 3 tháng 4, Trung Quốc đã có khoảng 80.000 ca mắc và gần 3.400 ca tử vong do COVID.
Covid 19.
Tiếp tục những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên toàn thế giới.
Chỉ tính riêng trong vòng 24 giờ qua, virus corona chủng mới SARS-CoV-2 gây dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã cướp đi thêm gần 6.000 sinh mạng và lây nhiễm cho thêm 86.000 người trên khắp thế giới.
Như vậy là tính đến nay, số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mốc 1 triệu người, trong đó có gần 60.000 trường hợp đã tử vong.
Italia và Tây Ban Nha tiếp tục là hai quốc gia chịu tác động nhiều nhất.
Khi ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng lên hàng ngày.
Hiện Italia đã có tổng cộng hơn 14.600 ca tử vong, trong khi đó con số này tại Tây Ban Nha là gần 11.000 người.
Tại Nga, tính đến trưa ngày hôm nay, nước này đã ghi nhận thêm 582 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng tổng số người nhiễm virus tại nước này lên 4.731 người.
Hầu hết trong số các ca mới nhiễm được ghi nhận ở thủ đô Moscow.
Còn tại châu Á, Nhật Bản cho biết Tokyo đã ghi nhận thêm khoảng 118 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đây là lần đầu tiên Tokyo ghi nhận các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 vượt mốc 100 người dương tính trong một ngày, nâng tổng số ca mắc bệnh này lên 891 bệnh nhân.
Trong khi đó, Ấn Độ ngày hôm nay cũng ghi nhận thêm 68 ca tử vong và tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên cả nước hiện tăng lên gần 3.000 người.
Mỹ tiếp tục là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19 khi ghi nhận thêm số ca tử vong mới trong vòng một ngày cao kỷ lục với gần 1.500 trường hợp.
Với 1.480 trường hợp không qua khỏi ghi nhận được từ tối ngày 2 tháng 4 đến tối ngày 3 tháng 4 theo giờ Mỹ, tổng số ca tử vong kể từ khi đại dịch bùng phát tại Mỹ đã vượt qua con số 7.000 người.
Mỹ hiện có tổng cộng hơn 278.458 ca nhiễm SARS-CoV-2, cao hơn bất kỳ quốc gia và vùng lãnh thổ nào trên thế giới.
Trong thông báo đưa ra cùng ngày, Bộ trưởng Tư pháp Mỹ William Barr cho biết Cục Nhà tù Liên bang BOP đang phải đối mặt với các tình huống khẩn cấp do sự lây lan nhanh chóng.
Của virus SARS-CoV-2, qua đó cho phép BOP bắt đầu chuyển thêm tù nhân bị giam giữ trong tù sang quản thúc tại gia.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh 5 tù nhân tại nước này đã tử vong do mắc COVID-19.
Lợi dụng những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều cá nhân đã đưa ra những thông tin sai sự thật, giật gân, câu like trên các trang mạng xã hội.
Hành vi này không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, tạo tâm lý hoang mang mà còn gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Do đó, nhiều quốc gia đã đưa ra các biện pháp mạnh mẽ nhằm xử lý các trường hợp vi phạm cũng như đưa thông tin sai sự thật liên quan tới dịch bệnh này.
Tại Đức, bắt đầu từ ngày 2 tháng 4, người dân nước này sẽ phải nộp phạt lên tới 500 euro nếu đứng quá gần nhau, không đảm bảo khoảng cách an toàn tối thiểu trong giao tiếp xã hội.
Đây là một phần trong chủ trương của giới chức xử lý nghiêm những người cố tình phớt lờ những quy định nhằm hạn chế sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó tại Nga.
Thành phố Saint Petersburg ngày 3 tháng 4 đã khởi tố vụ án hình sự đầu tiên do phát tán thông tin sai lệch liên quan đến dịch COVID-19.
Đoạn tin này được đăng tải trên trang mạng xã hội VKontakte của Nga, nói về người nhiễm SARS-CoV-2 tại một trong những bệnh viện của quận Kurortny ở Saint Petersburg.
Theo hãng tin TASS, tác giả của đoạn tin là một trong những thành viên Ủy ban bầu cử khu vực, bà Anna Supanova.
Tin của bà này nói rằng một người bị nhiễm virus được cho là đã được đưa về nhà bằng phương tiện giao thông công cộng.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo những hướng dẫn mới của Nhà Trắng nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Theo đó khuyến cáo người dân dùng khẩu trang, tuy nhiên không phải là loại dùng cho y tế.
Ngoài ra, Tổng thống Trump cũng cho biết việc ký hướng dẫn đạo luật sản xuất quốc phòng sẽ dừng hoạt động xuất khẩu khẩu trang cũng như các thiết bị y tế khác.